Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua đã chỉ hoãn cuộc bỏ phiếu về việc phê chuẩn Thụy Điển gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là hai quốc gia thành viên còn lại của NATO chưa phê chuẩn việc Thụy Điển gia nhập tổ chức này.
Phát biểu sau nhiều giờ thảo luận, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ, ông Fuat Oktay cho biết.
Ủy ban này sẽ thao đổi thêm về vấn đề Thụy Điển gia nhập NATO tại cuộc họp vào tuần tới.
Tuy nhiên, ông Oktay chưa nhấn định lịch trình cụ thể cho cuộc thảo luận này.
Theo ông Oktay, Ủy ban có thể thông qua dự luật Thụy Điển gia nhập NATO với đa số phiếu.
Trong trường hợp cần thiết và phù hợp với quy định của Quốc hội, Ủy ban có thể mời đại sứ Thụy Điển tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Trình bày ngắn gọn trước Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ về việc gia nhập NATO.
Ngày 23 tháng 10 vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã chính thức trình lên Quốc hội nước này hồ sơ của Thụy Điển xin gia nhập NATO.
Tuy nhiên, cho đến nay, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chưa thông báo thời gian tiến hành bỏ phiếu cụ thể về vấn đề trên.